Buổi tọa đàm đã thu hút khá đông các nhà nghiên cứu.
Theo họ thì kiến trúc cổ Việt Nam là một trật tự hoặc là những quy định thống nhất về kích thước.
Các tương quan tỷ lệ giữa các chi tiết, thành phần kiến trúc trong một công trình kiến trúc.
Theo phong cách cổ điển của Việt Nam với những quy tắc riêng biệt và điển hình.
Đã được người Việt sử dụng trong lịch sử Việt Nam.
Hiện nay, kiến trúc này ở Việt Nam còn lại không nhiều và không phải là những công trình tiêu biểu nhất.
Vì vậy, buổi tọa đàm có ý nghĩa rất lớn trong việc nhận thức kiến trúc cổ Việt.
Là di sản lịch sử vô giá của dân tộc và là bản lề vững chãi để kiến trúc Việt Nam phát triển thăng hoa.